Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, nhiệt độ tại hai huyện vùng cao Trạm Tấu và Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã xuống còn 5 độ C.
Nhiệt độ tại đỉnh Tà Trì Nhù, huyện Trạm Tấu xuống 0 độ C, tại đỉnh Kháo Nha, huyện Mù Cang Chải đã xuống tới âm 1 độ C, xuất hiện sương muối và băng giá.
Ở những nơi nhiệt độ còn dưới 5 độ C, địa phương đã chỉ đạo ngành giáo dục cho học sinh tạm ngừng các hoạt động ngoài trời.
Đồng thời thành lập các đoàn đi kiểm tra công tác phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Đợt rét mới có thể kéo dài trong nhiều ngày tới, do vậy khuyến cáo khách du lịch khi lên tới vùng cao cần chủ động giữ ấm cơ thể.
Thời tiết dưới 5 độ C kèm theo sương muối có thể gây hại cho sức khỏe, du khách nên tránh ra ngoài vào lúc sáng sớm hoặc tối muộn.